Sau khi Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh cho ý kiến về đề án sắp xếp sáp nhập thành phố Hạ Long và huyện Hoành Bồ.
Tại hội nghị giao ban báo chí tháng 10 năm 2019, lãnh đạo Ban Tuyên giáo tỉnh Quảng Ninh đã thông tin về sự kiện này.
Dự kiến việc sáp nhập hai địa phương này sẽ được hoàn tất ngay trong năm 2020.
Đây là hai địa phương có mối liên hệ gắn bó đặc biệt trên hầu hết phương diện.
Có nhiều điểm tương đồng gắn kết khách quan với nhau từ lịch sử, văn hóa, địa giới đến kết nối kinh tế xã hội.
Theo đề án sắp xếp, sáp nhập thành phố Hạ Long và huyện Hoành Bồ sẽ nhập toàn bộ 843,54 km vuông diện tích tự nhiên.
Và dân số 51.003 người của huyện Hoành Bồ với toàn bộ 275,58 km vuông diện tích tự nhiên.
Và dân số 249.264 người của thành phố Hạ Long.
Tên gọi của đơn vị hành chính mới là thành phố Hạ Long với diện tích 1.119,36 km hai.
Quy mô dân số 300.267 người.
Đơn vị hành chính trực thuộc gồm 33 đơn vị cấp xã, bao gồm toàn bộ 20 phường thuộc thành phố Hạ Long.
Thị trấn Chới và 12 xã thuộc huyện Hoành Bồ.
Hệ thống chính trị thống nhất theo mô hình chung trên cơ sở sáp nhập các cơ quan cấp huyện.
Có chức năng tương đương của hai địa phương hiện tại, giữ nguyên tổ chức bộ máy cấp xã.
Sau khi sáp nhập, đơn vị hành chính thành phố Hạ Long mới sẽ là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh.
Đây sẽ là đô thị lớn nhất cả nước về diện tích tự nhiên, lớn nhất về số đơn vị hành chính trực thuộc.